Tổ chức đối thoại thống nhất, bảo đảm sức khỏe, quyền lợi của người tiêu dùng và không để ảnh hưởng tiêu cực tới sản xuất kinh doanh nước mắm truyền thống. Xung quanh câu chuyện về nước mắm, nội dung chính thu hút sự quan tâm của truyền thông và các doanh nghiệp sản xuất. Đó là hai khái niệm khác nhau nhưng có chung một tiêu chuẩn quy chuẩn sản xuất. Trong bản dự thảo tiêu chuẩn quốc gia quy phạm thực hành sản xuất nước mắm do Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn soạn thảo.
Nước mắm chia ra làm hai loại. Loại thứ nhất là nước mắm nguyên chất, chỉ làm từ cá và muối, và loại thứ hai là nước mắm được phép thêm nhiều phụ gia.
Chuyên gia về nước mắm cho rằng cách gọi không chính xác dẫn đến không rõ ràng về tiêu chuẩn.
Cái vấn đề không phù hợp mấu chốt nhất là cái định nghĩa về nước mắm.
Và từ cái định nghĩa đó họ dẫn đến cái quy trình.
Nó cũng không làm rõ giữa cái việc mà sản xuất nước mắm truyền thống với lại sản xuất nước mắm công nghiệp nó khác nhau như thế nào.
Bà Trần Thị Dung đã từng làm tiến sĩ chuyên về nước mắm ở Bulgaria vào năm 1997.
Bà là chuyên gia hiểu rất rõ về các loại nước mắm hiện nay.
Nước mắm truyền thống thì là người ta lấy cá trộn với muối ủ chượp lên men ít nhất 6 tháng.
Sau đó người ta mới kéo rút cái nước cốt mà nó chảy ra từ cá và muối đấy thì nó là nước mắm.
Thế còn lại nước mắm công nghiệp thì sau khi mà kéo được nước cốt rồi thì cái bã còn lại người ta mới cho nước muối vào.
Cách này cách khác để người ta cho nước muối vào thì ra các loại nước mắm 1, mắm 2, mắm 3, tức là cái chất lượng nó kém hơn cái nước mắm cốt ban đầu ấy.
Thì các cái nhà sản xuất nước mắm công nghiệp thì người ta mới mua cái nước mắm đó, người ta coi như là nước mắm nguyên liệu của người ta.
Để người ta về người ta pha chế, pha loãng cái nước mắm ấy ra, pha loãng cả về độ đạm cho nó phù hợp với cái mức người ta mong muốn.
Và cả về muối.
Pha loãng ra như vậy thì nó nhạt màu, nhạt mùi và nhạt muối.
Thì để cái nước mắm đó có thể đáp ứng thị hiếu người tiêu dùng thì người ta dùng các cái loại phụ gia như chúng ta được biết rất nhiều loại đấy.
Kể cả điều vị, tàu ngọt, rồi hương liệu, rồi phẩm màu, rồi chất tạo sánh, vân vân.
Và để bảo quản được, để bán được trên thị trường lâu dài thì người ta cho chất bảo quản.
Thì đấy là nước mắm công nghiệp.
Bản dự thảo tiêu chuẩn sản xuất được áp dụng chung cho cả hai loại nước mắm.
Các doanh nghiệp sản xuất nước mắm truyền thống đã gửi văn bản tổng hợp lên Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trong đó liệt kê 50 điểm không phù hợp với thực tế sản xuất nước mắm truyền thống nhưng lại phù hợp với nước mắm công nghiệp.
Cái nước mắm mà pha chế mà với độ đạm rất là thấp dưới 10 thì không được gọi là nước mắm mà phải là nước nước chấm.
Nhưng mà nó đã thành cái thói quen rồi và bây giờ lại được cơ quan nhà nước đưa vào công nhận mặc nhiên.
Thay cái khái niệm nước mắm như xa xưa như tiêu chuẩn 2013 quy định là chỉ có nước mắm nguyên chất thôi.
Thì bây giờ lại đưa cái nước mắm đấy sang cho nước mắm pha chế.
Còn cái nước mắm mà truyền thống nguyên thủy hồi xưa thì lại gán cho nó cái khái niệm nguyên chất.
Nhưng mà cái cộng đồng nước mắm truyền thống người ta không có đồng ý.
Và nếu như anh đã gọi anh là nước mắm thì tôi phải gọi là nước mắm truyền thống.
Chính vì thế nó mới cái sự tranh cãi như hiện nay.
Một số tiêu chuẩn đưa ra so với thực tiễn sản xuất.
Nước mắm truyền thống như sau.
Theo tiêu chuẩn Codex, hàm lượng histamin tối đa trong nước mắm là 400 mg một lít.
Thực tế, tiêu chuẩn này phù hợp với nước mắm công nghiệp, hàm lượng dưới 20 độ đạm.
Nước mắm truyền thống làm hoàn toàn từ cá biển, hàm lượng từ 30 đến 43 độ đạm.
Bản tiêu chuẩn Codex do Thái Lan và Việt Nam đồng biên soạn có hiệu lực từ tháng 7 năm 2011.
Đưa ra hàm lượng histamin tối đa trong nước mắm là 400 mg một lít, tập trung vào kiểm soát nước mắm công nghiệp.

Tiêu chuẩn này chỉ có quốc gia sản xuất nước mắm công nghiệp đáp ứng được.
Chính vì hàm lượng histamin cao nên nước mắm truyền thống chưa thể xuất khẩu chính ngạch.
Lấy mẫu histamin định kỳ phòng tránh nguy cơ ngộ độc.
Hiện tại chưa có bằng chứng về ngộ độc do dùng nước mắm truyền thống. 3.
Kiểm soát kim loại nặng, dư lượng thuốc thú y khi nguyên liệu cá thu được từ vùng nuôi thủy sản.
Thực tế không dùng cá nước ngọt để làm nước mắm truyền thống, không có kim loại nặng hay thuốc thú y.
Kiểm soát mối nguy tiềm ẩn, ô nhiễm vi sinh vật.
Thực tế, vi sinh vật trong sản xuất nước mắm chỉ có Clostridium perfringens, do nồng độ muối cao, các vi khuẩn gây bệnh không tồn tại được.
Mọi bề mặt tiếp xúc với cá phải làm bằng vật liệu có màu sáng.
Thực tế, nước mắm truyền thống có thể đựng trong thùng gỗ chum sành có màu nâu nâu sẫm đã được chứng nhận an toàn thực phẩm.
Như tiến sĩ Trần Thị Dung đã phân tích sự khác biệt cơ bản giữa nước mắm truyền thống và nước mắm công.
Nghiệp về thành phần mùi hương, vị, màu sắc, độ đạm.
Có thể thấy, nếu như cùng một quy chuẩn quy trình sản xuất sẽ không thể có các sản phẩm khác biệt như vậy.
Giữa một thị trường đa dạng các loại nước gia vị hiện nay, người tiêu dùng cũng chỉ biết lựa chọn sản phẩm theo kinh nghiệm sử dụng.
Nhà em thì rất hay dùng cái nước mắm truyền thống để chấm với các món như để ăn những cái món đậm.
Các cụ ở nhà thì thưởng thức hương vị truyền thống hơn là pha sẵn.
Nó có cái vị đậm, nó có vị ngọt.
Riêng. Còn những cái loại nước mắm mà đã pha chế biến như bây giờ thì các cụ không thích bằng.
Và nó không được đậm đà như nước mắm truyền thống nhà mình.
Nhà em thì dùng nước mắm truyền thống lâu năm rồi.
Thế cho nên là rất đảm bảo chị ạ.
Chứ không bị như là bây giờ những thông tin sai lệch ở đâu.
Có bao giờ chị dùng nước mắm truyền thống mà chị thấy ví dụ như là bị dị ứng hay là bị gây ngứa hay ngộ độc? Không ạ, chưa bao giờ chị ạ. Bởi vì.

Ăn nước mắm cũng là nhiều đấy.
Tại vì bản chất người Việt hay ăn mặn thì em cũng dùng rất là nhiều.
Người tiêu dùng sẽ bị.
Nhập nhèm, không rõ ràng.
Và đối với cộng đồng sản xuất nước mắm truyền thống thì.
Nếu như những cái quy chuẩn tiêu chuẩn này phù hợp với bên sản xuất công nghiệp.
Thì chắc chắn sẽ không phù hợp với nước mắm truyền thống.
Bởi vì chúng ta cũng thấy rồi đó, do điều kiện khí hậu, địa lý.
Do điều kiện nguyên liệu ở từng vùng khác nhau.
Mà mỗi một nơi nó có một cái quy trình sản xuất khác nhau.
thì cũng là nước mắm truyền thống nhưng mà cái nguyên liệu khác nhau
Thì cái đặc điểm, cái quy trình sản xuất nó khác nhau.
Thì tôi nghĩ.
Là làm một quy chuẩn tiêu chuẩn cho tất cả các.
ít nhất là cho nước mắm truyền thống và nước mắm công nghiệp là không đúng
Mà phải hai cái riêng.
Để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, bảo vệ thương hiệu riêng mỗi loại sản phẩm.
Cần phải phân định rõ ràng tên gọi.
Từ đó xác định tiêu chuẩn, quy chuẩn, điều kiện sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp sản xuất hai loại nước gia vị khác nhau.
Dự thảo tiêu chuẩn này thì các cái hội liên quan nước mắm.
người ta đã đề nghị rằng phải tách sản xuất
Hai cái tiêu chuẩn ra.
Một tiêu chuẩn cho cái sản phẩm nước mắm truyền thống.
Và một cái tiêu chuẩn cho sản phẩm nước mắm công nghiệp.
Còn cái tên gọi nó là cái gì thì đấy thì sau này chúng ta sẽ bàn tiếp.
Nhưng mà điều quan trọng là phải trả lại cái tên nước mắm cho nước mắm truyền thống.
Ngày 14 tháng 3, tổ công tác của Thủ tướng tổ chức họp báo.
Đánh giá về những sự việc gây xôn xao dư luận trong thời gian gần đây.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã nêu quan điểm.
Không thể lấy quy chuẩn nước mắm công nghiệp áp cho nước mắm truyền thống.
Nói ngay cả vấn đề quy chuẩn của nước mắm công nghiệp.
Tiêu chuẩn của nước mắm thủ công thế nào.
Và chúng ta lấy nước mắm của công nghiệp để chúng ta áp dụng cho vấn đề.
Nước mắm truyền thống của chúng ta thì chúng ta cũng không nên làm như thế.
Làm thế chúng ta phải có cái rạch ròi ra, cái chỉ số rạch ròi ra.
Để chúng ta xây dựng như thế.
Thì nếu như chúng ta làm được như vậy thì chúng ta vẫn được giữ được quản lý nhà nước.
Chúng ta vẫn giữ được cái môi trường đầu tư.
Nhưng đồng thời chúng ta vẫn tạo điều kiện thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Như vậy thì chúng ta phải đảm bảo có mặt.
Về khía cạnh pháp lý, cần phải xem xét tính khách quan khoa học của các tiêu chuẩn.
Nếu không sẽ làm khó các doanh nghiệp.
Con người ta có cái quyền tự do kinh doanh và doanh nghiệp nào người ta cũng có cái quyền.
Và người ta được quyền bảo vệ cái sự cạnh tranh bình đẳng.
Muốn được bảo vệ thì nó phải minh bạch về tiêu chuẩn.
Cơ quan quản lý nhà nước khi đưa ra bản dự thảo tiêu chuẩn này.
Đã khẳng định với truyền thông rằng không cần thực hiện cũng không sao.
Để cạnh tranh trên thị trường, điều này không có lợi cho doanh nghiệp.
Thì cái tiêu chuẩn này thứ nhất là nói bảo là không thực hiện cũng không sao.
Điều đó đứng dưới góc độ pháp lý thì điều này là đúng.
Anh không thực hiện thì anh cũng chẳng vi phạm pháp luật.
Nhưng anh không thực hiện, anh có thể bất lợi về cạnh tranh.
Anh có thể mất khách hàng.
Những cái việc mà ban hành những cái.
Quy chuẩn hoặc tiêu chuẩn có tác động đến thị trường.
Thì việc đầu tiên người ta phải đánh giá tác động.
Đánh giá tác động đối với cái tiêu chuẩn này.
Mặc dù nó không mang tính chất là quy phạm bắt buộc.
Nó chỉ khuyến nghị thôi.
Nhưng dường như cái việc đánh giá tác động của họ là cũng chưa đầy đủ.
Bởi vì nó có thể gây ra xáo trộn.
Và chưa phản ánh được hết tiếng nói của các bên liên quan.
Nếu điều này thành hiện thực.
Sẽ bất lợi cho doanh nghiệp truyền thống khi bị soi chiếu nhiều tiêu chuẩn.
Không phù hợp với thực tế sản xuất.
Trong khi nước mắm công nghiệp chỉ cần lấy một phần nguyên liệu.
Nước mắm truyền thống loại 3, loại 4 để sản xuất.
Để đáp ứng thị hiếu của người tiêu dùng và lợi ích của doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý cần phải xây dựng văn bản pháp luật riêng biệt.
Phù hợp với hai quy trình sản xuất tạo ra hai loại nước gia vị có thành phần khác nhau.
Đặc biệt, nước mắm truyền thống cần phải nâng cao hơn nữa quy trình sản xuất.
Và phải có những đánh giá uy tín về tính an toàn của hàm lượng đạm cao.
Nước mắm truyền thống, hướng tới việc xuất khẩu chính ngạch, bảo vệ thương hiệu cổ truyền.
Nếu nước mắm truyền thống thay đổi độ đạm theo tiêu chuẩn Codex.
Tức là ngưỡng 20 độ đạm trở xuống, giống như nước mắm công nghiệp.
Thì từ tên gọi đến thương hiệu nước mắm truyền thống sẽ không còn.
Tôi cũng muốn nhấn mạnh là các tiêu chuẩn của nhà nước thì phải có.
Khi mà anh xây dựng hoặc thậm chí kể có quy chuẩn.
Anh vẫn phải tham vấn các cộng đồng và anh phải xem.
Phải tiếp thu những cái tiêu chuẩn.
những cái tiêu chuẩn cơ sở mà các cộng đồng người ta đưa ra
Để anh có thể khái quát lại thành cái quy chuẩn chung cho nước mắm truyền thống hoặc là nước mắm công nghiệp.
Thì tôi nghĩ những cái văn bản vừa rồi là phù hợp với nước mắm công nghiệp.
Cho nên là bây giờ phải nâng cấp cái sản xuất nước mắm truyền thống lên.
Hiện nay nước mắm truyền thống cũng vẫn còn rất phân tán.
Nhãn mác bao bì nó cũng rất khác nhau.
Nên chúng tôi cũng đang đề nghị với cộng các hội nước mắm truyền thống là phải thống nhất.
Để làm sao cho người tiêu dùng nhận biết rõ ràng.
Chủ động cùng với cơ quan nhà nước soạn thảo những cái tiêu chuẩn quy chuẩn phù hợp với mình.
Chúng ta phải cẩn trọng khi mà chúng ta đưa ra công bố nó phải hợp.
Nó phải thực tiễn vấn đề thực thi.
Thì chúng ta phải có hội thảo, chúng ta phải có tranh thủ các chuyên gia trong ngoài nước.
Chúng ta có đánh giá tác động, chúng ta đưa công khai.
Đại diện doanh nghiệp sản xuất nước mắm truyền thống ở Cát Hải, Hải Phòng.
Có thâm niên 60 năm trên thị trường cho biết.
Doanh nghiệp phục vụ người tiêu dùng trong nước và xuất khẩu sang Nhật, Nga, Philippines.
Chưa có một phản hồi nào tiêu cực về sản phẩm nước mắm của họ.
Trước thực tế dư luận về nước mắm trong thời gian qua.
Đơn vị này mong muốn cơ quan quản lý có những đánh giá khách quan, công bằng.
Đưa ra những tiêu chuẩn phù hợp với thực tế sản xuất của nước mắm truyền thống.
Hạn chế những thông tin không đúng gây thiệt hại cho thương hiệu địa phương.
Chúng ta muốn làm một việc gì thì chúng ta phải lấy cái gốc của những nhà sản xuất để chúng ta đưa ra các cái tiêu chí.
vì những người sản xuất là những người có kinh nghiệm nhất
Và những người gọi đã nằm đêm, ăn đêm nằm ngủ với sản phẩm.
Người ta hiểu được cái sản phẩm nó như thế nào và hiểu được cái nguyên liệu nó như thế nào.
Thì tôi cho rằng là tất cả các cơ quan quản lý quốc gia, nhà nước thì cũng phải có tính chất là phải tham khảo.
Các đơn vị sản xuất truyền thống nước mắm toàn quốc.
Và chúng ta đưa ra những cái tiêu chí làm sao nó phù hợp.
Không những phù hợp cho hiện tại mà phù hợp cho chiến lược lâu dài.
Để đảm bảo chúng ta đảm bảo được cái bảo vệ cái thành quả.
Cái sản phẩm truyền thống của đất nước.
Đặc biệt là Thủ tướng nhắc là khi xây dựng các thể chế.
Khi xây dựng những vấn đề mà liên quan đến các cơ chính sách.
Thì đề nghị là trước khi công bố báo chí, trước khi công bố với dư luận.
Thì chúng ta phải đánh giá tác động, chúng ta phải lấy ý kiến của người dân doanh nghiệp thật kỹ cái này.
Để đăng tải thật kỹ cái này.
Tránh cái việc là chúng ta vừa ban hành ra.
Là chúng ta đã phải có cái sự quan tâm, dư luận không đồng tình.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cũng nhắc nhở các cơ quan quản lý nhà nước.
Phải quan tâm đến tính minh bạch khi soạn thảo văn bản.
Vừa thuận lợi cho công tác kiểm tra giám sát.
Vừa thuận lợi cho việc thực thi pháp luật của người dân và doanh nghiệp.
Nếu chúng ta công bố được các chỉ số, chúng ta công bố được các quy chuẩn.
Các tiêu chuẩn, những cái định lượng này.
Thì chúng ta giúp cho vấn đề liên quan đến cái minh bạch, tính minh bạch tốt hơn.
Liên quan đến công tác kiểm tra, công tác giám sát, công tác theo dõi.
Công tác chấp hành thi hành pháp luật tốt hơn.
Thì đề nghị chúng ta hết sức quan tâm cái này.
Thưa quý vị, câu chuyện về dự thảo tiêu chuẩn sản xuất nước mắm.
Vẫn đang cần những ý kiến đóng góp của các doanh nghiệp sản xuất.
Các chuyên gia trong lĩnh vực này.
Nên gọi tên các loại nước gia vị như thế nào? Tiêu chuẩn, quy chuẩn ra sao?
Để tạo cơ hội cạnh tranh bình đẳng cho các doanh nghiệp.
Điều này rất cần sự công tâm của ban soạn thảo tiêu chuẩn sản xuất nước mắm.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.